Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức tổng kết chương trình.
đồng hành cùng phụ nữ biên cương giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trong 3 năm qua, chương trình đã được triển khai sâu rộng, đồng bộ trong cán bộ chiến sĩ, lực lượng vũ trang.
Cùng với sự phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xây dựng trên 100 công trình dân sinh trị giá trên 3 tỷ đồng.
Nhận nuôi dưỡng ba con nuôi tại các đồn biên phòng, giúp hơn 700 hộ gia đình phụ nữ ở các khu vực biên giới.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương cũng đã nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của các cấp ngành đơn vị.
Các nhà hảo tâm được hơn 6 tỷ đồng với hơn 14.800 phụ nữ và trẻ em ở các xã biên giới của tỉnh được thụ hưởng.
Đã giúp cho nhiều phụ nữ vươn lên thoát nghèo.